Hộ của quý vị trong thời gian tới. Và trong chương trình ngày hôm nay, ngày chương trình của ngày đầu tiên của năm mới thì chúng tôi xin được mời quý vị cùng cảm nhận không khí đón Tết của người dân cả nước cũng như là trên thế giới. Thưa quý vị, lễ chào cờ đầu năm mới 2021 và hoạt động chào đón du khách đầu tiên đến Mũi Đại Lãnh, Mũi Điện, Phú Yên năm 2021 bắt đầu vào lúc 8 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay tại Mũi Đại Lãnh, Mũi Điện, nơi đón ánh bình minh đầu tiên trên đất liền của Việt Nam.
Đây là năm thứ tư Phú Yên tổ chức hoạt động này như một cách mở đầu một năm mới.
Sáng nay, dù thời tiết rất lạnh nhưng có khoảng 500 người tham gia hát quốc ca và tham quan điểm cực đông trên đất liền của Việt Nam. Thông.
Điệp lãnh đạo tỉnh Phú Yên gửi đến người dân và du khách tại mũi Đại Lãnh trong ngày đầu năm mới 2021 khẳng định, hoạt động chào cờ đón năm mới là sự kiện mở đầu trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 410 năm Phú Yên hình thành và phát triển từ năm 1611 đến năm 2000.
Đồng thời đánh dấu sự khởi đầu của chuỗi các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân đầy khởi sắc của Phú Yên, cũng như tiếp tục giới thiệu tuyên truyền hình ảnh danh thắng quốc gia Bãi Môn, Mũi Đại Lãnh nổi tiếng đến với công chúng, du khách trong nước và bạn bè quốc tế.
Tạo ấn tượng cảm nhận tốt đẹp trong lòng du khách, góp phần thúc đẩy khai thác các tiềm năng du lịch, bảo tồn và phát huy giá trị của các di tích phục vụ phát triển du lịch.
Vâng, trong đêm qua thì các địa phương trên cả nước đều tổ chức các hoạt động ngoài trời để người dân tận hưởng thời khắc chuyển giao năm cũ sang năm mới. Có thể thấy rằng không khí chào đón năm mới 2021 trên cả nước vô cùng nhộn nhịp với một đêm rực rỡ sắc màu.
Sau một năm nhiều khó khăn, đêm cuối cùng của năm 2020, hàng nghìn người dân thành phố xuống đường tập trung về khu vực trung tâm để cùng nhau vui chơi, tạm biệt năm cũ, chào đón một năm mới 2021 tươi sáng hơn.
Đêm giao thừa, phố đi bộ Nguyễn Huệ đã trở thành đại tiệc của âm thanh và ánh sáng.
Những hoạt động tại công viên châu Á là tâm điểm của nhiều hoạt động lễ hội chào năm mới của thành phố biển Đà Nẵng. Càng về đêm, dòng người đổ về trung tâm lễ hội càng đông.
Lễ hội đếm ngược tới năm mới tại quảng trường mùng 2 tháng 9.
Đã thu hút hàng ngàn người. Mặc dù thời tiết có mưa lất phất, nhưng điều đó không làm ảnh hưởng đến không khí tuyệt vời này.
Trong khi đó, tại thủ đô Hà Nội, tối 31 tháng 12, hàng vạn người dân thủ đô đổ ra đường chào đón thời khắc thiêng liêng chuyển sang năm mới 2022.
Với tinh thần phấn chấn, vui tươi và thưởng thức các màn trình diễn pháo hoa, sự kiện đếm ngược cũng như các chương trình nghệ thuật khác.
Không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm cũng hoạt động sớm hơn một ngày nên lượng người đổ về vui chơi, tham dự các sự kiện văn hóa.
Càng đông hơn.
Ngay từ chiều tối 31 tháng 12, các ngả đường dẫn về khu vực trung tâm thành phố lớn đều chật kín người.
Lực lượng công an được tăng cường phân luồng, hướng dẫn xe cộ lưu thông để người dân thành phố hưởng trọn niềm vui trong đêm chuyển giao năm cũ và năm mới.
Lực lượng công an đã thức trắng đêm tuần tra kiểm soát, chốt chặn trên các tuyến đường trọng điểm trên cả nước.
Qua công tác điều tra và khảo sát địa bàn thì chúng tôi tập trung vào những cái nút giao thông trọng điểm để mà đảm bảo ở ngay từ vòng ngoài cũng như là bên trong để cho người dân tham gia giao thông an toàn.
Bởi vì mật độ khi mà tất cả những người dân khi mà đổ dồn vào trong trung tâm Hồ Hoàn Kiếm thì đương nhiên là những phương tiện xe ô tô là chúng tôi là sẽ phân luồng ngay từ ngoài và để cho đi bộ vào.
Theo ghi nhận thực tế tại một số tuyến đường chính, tình trạng vi phạm giao thông vẫn diễn ra phổ biến.
Điển hình là các vi phạm như không đội mũ bảo hiểm, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông.
Ngoài đảm bảo phân luồng chống ủn tắc, lực lượng chức năng cũng tập trung công tác xử lý vi phạm.
Chúng tôi vẫn tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Đặc biệt là những cái hành vi vi phạm là nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông như là nồng độ cồn hoặc là mũ bảo hiểm.
Đối với cả thanh thiếu niên mà đi xe lạng lách nhanh đánh võng thì chúng tôi phải triển khai cái phương án chống đua đêm để cho cái tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn của quận Hoàn Kiếm.
Nói chung là sẽ phải đảm bảo một cách tốt nhất, an toàn nhất.
Khi mà dừng phương tiện kiểm tra người vi phạm hoặc là kiểm tra hành chính thì mình luôn luôn thông báo đây là tổ 911 để cho người dân được biết.
Và đa phần người dân thì chấp hành rất là tốt, rất ít xảy ra trường hợp chống đối.
Bên cạnh đó, sau khi kết thúc hoạt động chào đón năm mới.
Lực lượng chức năng cũng đã ứng trực trên các tuyến phố trọng điểm.
Đồng thời tăng cường các tổ công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cũng như phòng chống đua xe trái phép, xử lý các trường hợp vi phạm giao thông.
Đến sáng nay, nhiều người dân vẫn tiếp tục đổ về các bến tàu, bến xe để về quê nghỉ Tết Dương lịch.
Ùn tắc cục bộ xảy ra tại một số tuyến đường cửa ngõ vào các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh và thủ đô Hà Nội.
Trên đường vành đai 3 trên cao ở Hà.
Nội ùn tắc nghiêm trọng, các phương tiện di chuyển khó khăn.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào lúc hơn 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Thì tình trạng ùn tắc nghiêm trọng xảy ra trên đường vành đai 3 trên cao.
Kéo dài từ khu vực nút giao Nguyễn Xiển lên đến cầu Thanh Trì.
Đến trưa nay, tình trạng ùn tắc vẫn không hề giảm.
Thậm chí tại các tuyến đường vành đai 3 dưới thấp đoạn nút giao Lĩnh Nam.
Dòng phương tiện ô tô xe máy đang xen nhau đến nghẹt thở.
Còn tại khu vực cửa ngõ phía bắc của thủ đô Hà Nội.
Tình trạng ùn tắc kéo dài cũng xảy ra trên tuyến đường Trường Sa.
Nguyên nhân là do có một xe khách bị hư hỏng ở làn giữa đã khiến giao thông bị ủn ứ.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của hành khách, công ty cổ phần bến xe Hà Nội.
Đã có kế hoạch tăng cường 200 lượt xe cho cả ba bến.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, từ sáng sớm nay, nhiều người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây.
Chọn đường dân sinh, cặp cao tốc để di chuyển.
Thay vì đi trên quốc lộ 1 tránh kẹt xe.
Tại khu vực ngã tư Lương Phú, nút giao quốc lộ 1 và đường dẫn cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, Châu Thành Tiền Giang, lượng xe máy ngày càng tăng đột biến.
Hàng chục cảnh sát giao thông đã được huy động để điều tiết khu vực.
Dòng xe dừng chờ tại các khu vực ngã tư kéo dài hơn 1 km.
Tương tự khu vực dưới chân cầu Rạch Miễu, bờ Tiền Giang.
Dòng xe kéo dài khoảng 2 km nối đuôi nhau chờ cảnh sát giao thông điều tiết qua cầu.
Nhiều xe ô tô, container khu vực đường dẫn rẽ lên cầu làm dòng phương tiện thêm ùn ứ.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải có mặt để giải tỏa.
Và đến 13 giờ chiều nay, lượng xe qua cầu đã giảm, giao thông được thông thoáng ổn định.
Cũng trong ngày đầu tiên của năm mới 2021 thì cả nước đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông.
Làm 11 người chết và 12 người bị thương.
Toàn bộ 21 vụ tai nạn trên đều xảy ra trên đường bộ.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện cao điểm của Cục Cảnh sát Giao thông về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự xã hội trên các tuyến giao thông dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Và các lễ hội đầu xuân năm 2021, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra.
Xử lý 8.834 trường hợp vi phạm trên đường bộ, phạt tiền 9,3 tỷ đồng.
Tạm giữ 61 xe ô tô, 1.202 xe mô tô, tước 765 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó thì có 669 trường hợp vi phạm nồng độ cồn bị xử lý.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc kiểm tra, phát hiện.
Xử lý 102 trường hợp vi phạm, phạt tiền 286 triệu đồng, tước 30 giấy phép lái xe.
Cảnh sát đường thủy công an các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện.
Xử lý 167 trường hợp vi phạm, phạt tiền 162 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vào ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố.
Năm đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Đây là các đối tượng trong đường dây tổ chức nhóm bệnh nhân số 1440 nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Năm đối tượng bị khởi tố gồm Phan Phi Hùng sinh năm 1979, Phạm Thanh Hợp, tên gọi khác là Hạp, sinh năm 1990.
Lê Văn Dinh, tên gọi khác là Hiền, sinh năm 1990, cùng trú tại ấp Bình Di, xã Khánh Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Trương Chí Tài sinh năm 1991, trú tại ấp Búng Nhỏ, xã Khánh Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang và Trang.
Văn Út sinh năm 1989, trú tại ấp Phú Lợi, xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Kết quả điều tra bước đầu xác định Hùng là người móc nối với các đối tượng bên Campuchia để đưa nhóm bệnh nhân số 1440 vượt biên trái phép vào Việt Nam.
Sau khi hay tin bệnh nhân số 1440 dương tính với virus SARS-CoV-2, Hùng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 31 tháng 12, tổ công tác nghiệp vụ công an tỉnh An Giang và công an tỉnh Bình Dương phối hợp bắt giữ Hùng khi đối tượng đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Dương.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đề nghị các tập thể cá nhân biết được thông tin liên quan đến đường dây nhập cảnh trái phép.
Kịp thời cung cấp cho công an tỉnh An Giang theo số điện thoại 0947 664 882 gặp đồng chí Hoàng Mạnh Thắng.
Năm 2020 đã khép lại, mặc dù tốc độ tăng trưởng kinh tế của năm không đạt được như mục tiêu ban đầu đặt ra và thấp nhất trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên thì trong bối cảnh dịch bệnh thiên tai hoành hành.
Năm 2020, Việt Nam vẫn là điểm sáng trong tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng chúng tôi nhìn lại những thành tựu kinh tế mà chúng ta đã đạt được trong một năm đầy thử thách vừa qua.
Ngay sau khi dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào Việt Nam, đơn vị dược phẩm này đã chủ động tìm kiếm nguồn nguyên liệu.
Đẩy mạnh sản xuất khẩu trang và các thiết bị y tế nhằm đáp ứng công tác phòng chống dịch của cả nước.
Trong khi nhiều quốc gia phải nhập khẩu khẩu trang.
Việt Nam đã đáp ứng được nhu cầu trong nước và tìm ra hướng đi mới mở rộng xuất khẩu. Ở nước chúng ta thì cũng rất may là gì? Ngoài doanh nghiệp của chúng tôi thì có một số doanh nghiệp khác có cái năng lực sản xuất với chất lượng.
Tốt để mà gì các cái thị trường như là ở Trung Đông hay là ở Philippines thì hay Malaysia, tức là một loạt những thị trường mà người ta chấp nhận cái chất lượng của chúng ta chứ không phải là chỉ vì giá cả. Tôi rất là mừng là cái trong cái thời gian vừa qua chúng tôi cũng góp được một phần vào trong cái hoạt động này của để tăng cái vị thế của Việt Nam cũng như đem lại cái ích lợi về kinh tế cho xã hội. Trước dịch bệnh, không ít doanh nghiệp đã nhanh chóng thích nghi, tìm cơ hội để phát triển.
Trong khi các quốc gia thực hiện giãn cách xã hội, chuỗi cung ứng toàn cầu đứt gãy.
Các ngành sản xuất của Việt Nam đã thể hiện rõ năng lực, tự lực, tự cường, kịp thời đáp ứng thị trường nội địa và đẩy mạnh xuất khẩu.
Cán cân thương mại hàng hóa năm 2020 ước tính xuất siêu 19,1 tỷ đô la Mỹ, mức cao nhất trong 5 năm liên tiếp xuất siêu.
Rõ ràng các doanh nghiệp Việt Nam trong cái khó khăn thì đã nảy sinh rất nhiều những cái ý tưởng sáng tạo.
Và những cái sự quyết tâm thay đổi cũng như là tìm kiếm những cái cách thức để mà vượt lên.
Đặc biệt là cái ngành nông nghiệp, mặc dù khó khăn hạn hán, ngập mặn nhưng chúng ta thấy rằng tăng trưởng vẫn rất tốt.
Và cái đổi mới cái cơ cấu sản xuất, ứng dụng cái tiến bộ khoa học công nghệ mới.
Vào trong hoạt động sản.
Xuất kinh doanh đáp ứng các nhu cầu của thị trường nội địa.
Và cũng lần đầu tiên đã vượt cái mốc hơn 40 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu ra thế giới.
Không dừng lại ở đó, tiến trình hội nhập kinh tế quốc tế của Việt Nam ngày càng sâu rộng.
Năm 2020, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU đã chính thức có hiệu lực.
Tháng cuối năm, Hiệp định Thương mại Tự do Vương quốc Anh Việt Nam UKVFTA cũng đã được ký kết.
Mở ra nhiều cơ hội mới.
Trong đó nổi bật là việc ký kết hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực.
Tạo ra khu vực thương mại tự do lớn nhất thế giới với thị trường 2,2 tỷ dân.
Đây là một cái cơ hội rất thuận lợi cho tất cả các nước tham gia hiệp định.
Cũng như là doanh nghiệp của các nước tham gia hiệp định trong cái việc là tham gia vào cái tiến trình.
Về mà cơ cấu lại các cái chuỗi cung ứng, định vị lại các cái chuỗi cung ứng.
Và tham gia vào các cái chuỗi giá trị ở trên phạm vi khu vực và toàn cầu.
Bởi vì phạm vi quy mô của khu vực này nó đủ lớn để cho tất cả doanh nghiệp của các nước.
Kể cả doanh nghiệp lớn cho đến doanh nghiệp vừa và doanh nghiệp nhỏ.
Và đặc biệt doanh nghiệp nhỏ và vừa đều có cơ hội để tính toán.
Để xây dựng lại cái chiến lược của mình để tham gia vào cái chuỗi cung ứng này.
Việc nhanh chóng kịp thời kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đã tạo tiền đề.
Cho phục hồi và phát triển kinh tế.
Ngay sau đó, hàng loạt chính sách hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân.
Đã được gấp rút triển khai.
Mục tiêu kép vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế.
Đảm bảo an sinh xã hội đã huy động được sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự tham gia ủng hộ của người dân và doanh nghiệp trên tinh thần quyết tâm cao nhất.
Mức tăng trưởng dương của Việt Nam đó càng khẳng định là cái chủ trương đúng của chúng ta.
Nỗ lực của chính phủ, các bộ, các ngành, các địa phương.
Nói rộng ra là của toàn bộ hệ thống chính trị.
Và đặc biệt là của người dân.
Đã làm nên cái kỳ tích, tức là đẩy lùi Covid.
Nhưng đồng thời lại là song song với việc đẩy lùi Covid.
Là phát triển kinh tế xã hội.
Chúng ta đi bằng hai chân.
Một bên là dập dịch.
Và một bên là đẩy mạnh cái phát triển kinh tế xã hội.
Không để bị đình đốn như một số nước.
Với một niềm tin mới, khí thế mới, động lực mới.
Chính phủ và chính quyền các địa phương sẽ cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Tiếp tục tăng cường đoàn kết, phấn đấu với quyết tâm nỗ lực cao hơn nữa.
Năng động sáng tạo hơn nữa để thực hiện thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra cho năm 2000.
Và cả nhiệm kỳ khóa 13, góp phần xây dựng đất nước thân yêu của chúng ta.
Ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ mong đợi.
Năm 2021, kinh tế Việt Nam sẽ còn tiếp tục đối mặt với nhiều thách thức.
Tuy nhiên, với những kinh nghiệm và thành công có được trong năm qua.
Và sự quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị, của doanh nghiệp và người dân.
Việt Nam đang hướng tới mục tiêu mới với tốc độ tăng trưởng 6% cho năm 2025.
Và tiếp tục xu hướng phục hồi theo hình chữ V vào những năm tiếp theo.
Thủ tướng Chính phủ đã phát biểu tại hội nghị chính phủ với các địa phương vừa diễn.

Xác định không chỉ bởi những gì chúng ta đã đạt được.
Mà bởi cả những trở ngại mà chúng ta đã vượt qua.
Lửa thử vàng, gian nan thử sức, kinh tế Việt Nam đã trải qua một năm đầy biến động và khó khăn.
Nhưng vẫn vươn lên đạt được những con số ấn tượng.
Điều này cho chúng ta kỳ vọng vào một năm 2021 với nhiều thành công mới và thắng lợi mới.
Vâng, và đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc phần tin tức.
Ngay sau đây xin mời quý vị tiếp tục đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Mỹ Khôi xin kính chào và gửi lời chúc một năm mới sức khỏe, bình an.
Đến quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 đầu tiên của năm 2024.
Thưa quý vị, Tết Dương lịch năm nay, người dân được nghỉ 3 ngày.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, ngoài những gia đình chọn đi đến những địa điểm du lịch.
Thì đa phần người dân tập trung đến những khu vui chơi giải trí trong thành phố.
Tuy nhiên vẫn chú trọng đảm bảo phòng ngừa dịch bệnh.
Theo ghi nhận, phần lớn người dân tập trung đến những địa điểm ở trung tâm thành phố.
Như phố đi bộ, công viên Tao Đàn, các khu vui chơi như công viên văn hóa Đầm Sen.
Khu du lịch Suối Tiên, Thảo Cầm Viên.
Ghi nhận tại khu du lịch văn hóa Suối Tiên, quận 9, tp hcm ngày 1 tháng 1.
Là ngày nghỉ Tết dương lịch nên đã có rất đông khách đến tham quan.
Tương tự những nơi khác như tại Thảo Cầm Viên quận 1 và công viên nước Đầm Sen quận 11.
Lượng khách đến vui chơi rất đông.
Trước đó, các đơn vị này đã cho vệ sinh khử trùng lại toàn bộ khu vui chơi.
Hiện nay, dịch bệnh Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, để đảm bảo an toàn cho người dân.
Khi đến các khu vui chơi giải trí vào dịp lễ thì mỗi người cần chú trọng.
Việc thực hiện các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh.
Bên cạnh đó, các đơn vị cơ quan chức năng cần tiếp tục thực hiện không chỉ công tác.
Phòng ngừa dịch bệnh mà còn các lĩnh vực công tác khác nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe.
Cho người dân, đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Trong ngày đầu tiên của năm mới, ngày 1 tháng 1, tại Nhà văn hóa Thanh niên Tp Hcm.
Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức tuyên dương 12 gương mặt điển hình trong các lĩnh vực.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển của Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại lễ tuyên dương, ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Bày tỏ sự vui mừng khi dự lễ tuyên dương công dân trẻ tiêu biểu năm hai nghìn hai mươi.
Trong không khí chào đón năm mới.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định, cuộc bình chọn không chỉ dừng lại ở việc vinh danh.
Các cá nhân tiêu biểu, mà điều quan trọng là tạo động lực cho đoàn viên thanh thiếu nhi.
Rèn luyện, phấn đấu và trưởng thành, qua đó khẳng định và lan tỏa những giá trị.
Sống tốt đẹp của thanh niên thành phố.
Tại lễ tuyên dương, các công dân trẻ đến từ các lĩnh vực khác nhau.
Lần lượt được xướng tên lên bục vinh dự.
đây là những cá nhân đã truyền cảm hứng lớn lao trong năm hai nghìn hai mươi ba
Một năm nhiều biến động vì đại dịch Covid-19.
Trong đó có những gương mặt điển hình như bác sĩ trẻ Ngô Việt Anh.
Công tác tại khoa hồi sức cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy, là người xung phong ra Đà Nẵng.
Hỗ trợ các bác sĩ ở đây cứu chữa bệnh nhân khi dịch bùng phát.
Chủ nhân ATM gạo Hoàng Tuấn Anh đã đưa 3.000 tấn gạo đến với người dân khó khăn.
bị ảnh hưởng bởi covid mười chín
Gương chiến sĩ lực lượng vũ trang trẻ tiêu biểu như Nguyễn Nhật Phương.
Cán bộ ủy viên ban chấp hành chi đoàn đội 3 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Hai thanh niên được vinh danh là những thanh niên có lối sống đẹp.
Có nhiều đóng góp nổi bật lan tỏa các giá trị chân thiện mỹ.
Mỗi thanh niên ở mỗi lĩnh vực khác nhau đều là những nhân tố góp phần.
Cùng hệ thống chính trị và nhân dân thành phố tạo nên những dấu ấn quan trọng.
Trong sự nghiệp phát triển bền vững của thành phố Hồ Chí Minh.
Kể từ hôm nay ngày 1 tháng 1 năm 2021, Bộ Công an tiến hành cấp căn cước công dân.
Có gắn chip cho các công dân đủ điều kiện.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, công an các địa phương đã từng bước triển khai.
Thu thập dữ liệu công dân để tổng hợp gửi về Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Về trật tự xã hội Bộ Công an tiến hành cấp thẻ.
Tuy nhiên, đối với thẻ mới có gắn chip, vấn đề về bảo mật và có bị theo dõi hay không.
Đang được người dân quan tâm.
Có mặt tại công an phường 14 quận Bình Thạnh để cung cấp thông tin cho việc chuyển đổi.
Chứng minh nhân dân giấy sang căn cước công dân có gắn chip.
Chị Đỗ Thị Anh Đào đang rất hào hứng.
Tuy nhiên, ngoài biết được nhiều mặt tiện ích của thẻ đem lại.
Thì chị cũng lo lắng về vấn đề lộ thông tin cá nhân hay bị theo dõi những hoạt động của mình.
Tuy nhiên, đứng trước những lo ngại của người dân, cơ quan công an cũng cho biết.
Ưu điểm của thẻ căn cước công dân gắn chip là có độ bảo mật cao.
Đồng thời có nhiều tiện ích như tích hợp nhiều ứng dụng, thuận tiện trong các giao dịch điện tử.
không cần phải mang theo nhiều bảo mật
Giấy tờ khác nhau khi làm các thủ tục hành chính.
Cái việc tích hợp này là sử dụng thông tin trên chip là tuân thủ theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Và đảm bảo về an ninh mạng và an toàn về công dân.
Do đó người dân hoàn toàn yên tâm là chỉ có cái bộ phận mà cảm nhận được cái chip đó.
Thì nó mới là đọc được thôi.
Chứ ngoài ra là không có cái chức năng định vị hay là người dân mà sợ theo dõi.
Khi mà gắn cái chip công dân là như vậy.
Cung cấp thêm thông tin về thẻ chip, đại diện phòng cảnh sát quản lý hành chính về.
Trật tự xã hội công an thành phố cho biết, người dân không cần lo ngại về vấn đề bảo mật.
Hay bị theo dõi, bởi cục là nơi cấp và quản lý chứ không phải công an các địa phương.
Đồng thời trên thẻ có mã QR nên chỉ chủ thẻ mới thực hiện được các giao dịch.
Hay làm thủ tục hành chính.
Trong trường hợp bị mất thẻ thì báo cho cơ quan công an để được làm lại thẻ mới.
Thẻ bị mất sẽ bị vô hiệu hóa nên việc lộ lọt đánh cắp thông tin là không có.
Cấp cho cán bộ công chức từ cấp thành phố đến phường xã, lực lượng vũ trang.
Cán bộ hưu trí và học sinh, sinh viên trong cái diện cấp phát thì.
Sau khi thực hiện cái đó thì chúng tôi sẽ đến cấp phát cuốn chiếu theo từng địa bàn phường xã.
Đồng thời là những cái tổ cấp lưu động này sẽ cấp tại địa bàn phường xã thị trấn.
Cấp tại cơ quan doanh nghiệp và cấp tại nhà cho công dân khi công dân có yêu cầu.
Và đồng thời thì ban giám đốc công an thành phố có giao cho phòng PC06 là đơn vị sẽ là.
Nghĩa là về cái phương án cấp phát thì chúng tôi thành lập các tổ.
Phòng PC06 và công an quận huyện mỗi đơn vị ít nhất là hai tổ cấp lưu động.
Và một cái vị trí là cấp tại trụ sở.
Theo cái số lượng nhân khẩu thì đơn vị nào cấp xong trước.
Thì sẽ phải hỗ trợ cho những cái đơn vị chưa hoàn thành.
Hiện toàn thành phố Hồ Chí Minh đang có gần 4,2 triệu người.
Cần được cấp căn cước công dân lần đầu đủ từ 14 tuổi trở lên.
Do đó, việc thực hiện thu thập thông tin công dân để tiến hành cấp thẻ căn cước.
Có gắn chip được tiến hành theo hai giai đoạn.
Trước mắt từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Tập trung giải quyết trường hợp này.
Sau ngày 1 tháng 7 sẽ tiến hành cấp cho các trường hợp hộ khẩu tạm trú.
Người dân cũng có thể về địa phương của mình để thực hiện việc cấp đổi thẻ.
Căn cước công dân mới.
Các trường hợp đang sử dụng chứng minh nhân dân 12 số và căn cước công dân mã vạch.
Vẫn có thể sử dụng đến khi thẻ hết giá trị.
Tiếp nối bản tin sẽ là những thông tin đáng chú ý.
Liên quan đến vấn đề an ninh trật tự.
Trong sáng ngày đầu tiên của năm 2021, một nhà hàng nằm trên đường Trần Hưng Đạo.
Đã xảy ra hỏa hoạn.
Lực lượng cảnh sát đã dùng xe thang tiếp cận hiện trường giải cứu một nam nhân viên.
Mắc kẹt tại nhà hàng này.
Trước đó vào khoảng 10 giờ 30 phút, nhiều nhân viên đang làm việc.
Tại tòa nhà 4 tầng, nhà hàng buffet đặc sản Đà Lạt Lan Farm.
Bất ngờ thấy khói lửa bốc lên từ quầy pha chế nên hô hoáng.
Một số người có mặt tại hiện trường đã nhanh chóng dùng bình chữa cháy mini.
Dập lửa nhưng bất thành.
Ngay sau đó lửa bùng lên dữ dội lên các lầu phía trên.
Gần 20 nhân viên nhà hàng cùng thực khách bỏ chạy ra ngoài.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 5.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để ứng cứu.
Khoảng 500 mét đường Trần Hưng Đạo bị phong tỏa để phục vụ công tác chữa cháy.
Lính cứu hỏa đã dùng xe thang tiếp cận hiện trường vụ cháy cứu một nam nhân viên.
Mắc kẹt trong phòng ngủ ở tầng thượng.
Một nhóm khác bắt thang kéo vòi rồng dập lửa tại các tầng.
Hơn một giờ sau đám cháy được khống chế.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người.
Song đã làm sụp một phần mái của nhà hàng, nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy hiện đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phường An Phú, quận 2, tp Hcm đã xảy ra tai nạn liên hoàn giữa 4 xe ô tô.
Trong ngày đầu năm 2021 khiến các phương tiện hư hỏng nặng.
Giao thông qua khu vực ùn ứ kéo dài.
Khoảng 11 giờ ngày 1 tháng 1, xe ô tô 7 chỗ biển số 51G49720 lưu thông trên đường cao tốc.
Khi xe đi tới gần cầu Mương Kênh thuộc km cộng 1, phường An Phú, quận 2, tp hcm.
Thì lao về phía trước tông vào đuôi xe ô tô 7 chỗ khác chạy cùng chiều.
Khiến phương tiện này lao tới tông liên hoàn cho một xe ô tô và một xe taxi.
Vụ tai nạn liên hoàn khiến cho bốn xe ô tô hư hỏng.
Riêng xe ô tô 7 chỗ bị nát phần đầu.
May mắn không ai bị thương trong vụ tai nạn.
Vụ việc còn khiến giao thông qua khu vực bị ủng ứ.
Sau tai nạn, công an quận 2 đã phối hợp với nhân viên quản lý cao tốc.
Nhanh chóng giải quyết vụ việc.
Công an thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng cho biết đã ra lệnh tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Huy.
Sinh năm 1994, ngụ quận Tân Bình, tp Hcm để làm rõ hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Khi đang làm nhiệm vụ trên đèo Bảo Lộc, tổ tuần tra kiểm soát giao thông phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát hiện xe ô tô do tài xế Hà Huỳnh Thục, ngụ tại huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đề nghị dừng xe để kiểm tra hành chính.
Thời điểm này trên xe có một thanh niên cùng bốn thùng cạt tông được đóng kín.
Nghi ngờ các thùng cạc tông chứa hàng cấm, lực lượng chức năng yêu cầu tài xế mở thùng hàng để kiểm tra.
Phát hiện toàn bộ bên trong là pháo lậu các loại, nặng gần 90 kg.
Bước đầu thanh niên đi trên xe ô tô do tài xế Hà Huỳnh Thục điều khiển, khai là Nguyễn Văn Huy.
sinh năm 1994, ngụ tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Huy thừa nhận số pháo lậu này là của mình, Thục chỉ là người được thuê vận chuyển.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng đã bàn giao các đối tượng cùng tan vật.
Cho công an thành phố Bảo Lộc tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Ngày 27 tháng 11 năm 2020, Chính phủ đã ban hành nghị định cho phép người dân được đốt pháo hoa không nổ.
Đối với nhiều người thì đây là một tin vui.
Tuy nhiên, cụ thể được buôn bán sử dụng loại pháo hoa nào thì đang được nhiều người hiểu mơ hồ.
Sai hoặc không nhất quán.
Vậy cần hiểu sao cho đúng để không vi phạm pháp luật về việc buôn bán và sử dụng pháo?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Theo em hiểu là chỉ được đốt những pháo sáng, pháo kim tuyến và những pháo đèn điện tử.
Còn những pháo mà có chất gây nổ hoặc là gây thương tích thì không được đốt.
Đối với pháo hoa.
Pháo hoa thì nó được sản xuất là thủ công hoặc là công nghiệp.
Khi mà nó có cái tác động là kích thích cơ, điện, nhiệt.
Nó sẽ gây ra các cái hiệu ứng về cái màu sắc, âm thanh, ánh sáng trong cái không gian.
Và không gây ra tiếng nổ.
Thì người dân sẽ được sử dụng các loại pháo hoa này.
Và khi mà người dân được sử dụng pháo hoa đó.
Thì chỉ được phép là mua pháo hoa.
Ở các cơ quan tổ chức doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng.
Và các cơ quan này là các tổ chức doanh nghiệp thuộc Bộ Quốc phòng.
Thì mới được là sử dụng.
Và người dân sử dụng là phải từ 18 tuổi trở lên.
Và có đủ các cái hành vi là năng lực dân sự là đầy đủ.
Thì mới được sử dụng cái pháo hoa này.
Tuyến đường Hải Thượng Lãn Ông, phường 13, quận 5.
Chuyên buôn bán các sản phẩm trưng bày trang trí vào các ngày lễ Tết.
Trong đó các loại pháo kim tuyến, pháo sáng cầm tay.
Pháo sáng đốt bằng nguồn điện.
Thường dùng cho sân khấu cũng được bày bán như thế này.
Tuy nhiên, khi phóng viên đặt câu hỏi loại pháo nào được phép bán.
Thì có một số cửa hàng đã tỏ ra mơ hồ.
Trong thời gian này, lực lượng công an các phường xã.
Tại các quận huyện sẽ tiến hành tuyên truyền nhắc nhở.
Và khi quy định chính thức có hiệu lực sẽ tổ chức tăng cường kiểm tra.
Xử lý các trường hợp vận chuyển buôn bán và sử dụng đối với các trường hợp sai quy định.
Đối với cái việc mà sử dụng trái phép các loại pháo.
Thì sẽ bị phạt là từ 1 triệu đến 2 triệu là phạt 1,5 triệu.
Còn đối với cái hành vi mà mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép.
Thì sẽ bị phạt từ 2 đến 4 triệu, phạt là 3 triệu.
Ngoài ra, các tập thể tổ chức nếu có nhu cầu sử dụng pháo hoa mà có tiếng nổ.
Trong các sự kiện trọng đại thì phải đăng ký với cơ quan có thẩm quyền.
Và phải được những cơ quan này cấp phép mới được sử dụng.